Để trở thành trung tâm năng lượng của khu vực Bắc Trung Bộ, thời gian qua tỉnh Quảng Trị đã tập trung kêu gọi các nhà đầu tư đến xây dựng các dự án điện và đã thu hút nhiều dự án đầu tư vào năng lượng với quy mô lớn. Ghi nhận sau đây của truyền hình Nhân dân.
Để xây dựng tỉnh Quảng Trị trở thành trung tâm năng lượng của khu vực Bắc Trung Bộ, những năm qua tỉnh Quảng Trị đã điều chỉnh và bổ sung quy hoạch phát triển điện lực đến năm 2025, tầm nhìn đến năm 2035, đặc biệt là năng lượng tái tạo.
Trên địa bàn Hướng Hóa, Đakrông là có cái tiềm năng năng lượng tái tạo hết sức lớn, đặc biệt là với điện gió, với cái đặc điểm cái địa hình cho cái vận tốc gió trung bình lớn hơn 7 mét trên một giây.
Thì đây là cũng cái điều kiện thuận lợi để cho cái phát triển điện gió.
Chi phí vận hành trong quá trình vận hành thì thấp và đó là cái hiệu quả kinh tế sẽ cao hơn các vùng điện gió ở ven biển khác.
Quảng Trị có cái lợi thế là vùng nhiều nơi có đất sạch cũng tạo.
Cơ hội các nhà đầu tư để phát triển cái năng lượng mặt trời.
Tháng 8 năm 2018 vừa qua, tỉnh Quảng Trị đã đồng ý cho xây dựng nhà máy điện mặt trời Licogi Quảng Trị tại huyện Gio Linh trên diện tích 60 hectare với tổng nguồn vốn 1.200 tỷ đồng, công suất 49,5 MW.
Dự kiến nhà máy điện mặt trời Licogi Quảng Trị sẽ phát điện vào tháng 6 năm 2019 này.
Quảng Trị là một nơi mà có cường độ bức xạ khá.
Cao, đảm bảo cái hiệu quả đầu tư khi mà nhà đầu tư được hưởng cái chế độ ưu đãi theo quyết định 11 của Thủ tướng Chính phủ.
Đến thời điểm này, tỉnh Quảng Trị đã thu hút được 14 dự án thủy điện, trong đó có 8 dự án đã hoàn thành, 6 dự án đang đầu tư xây dựng.
Về điện gió, tỉnh đã có nhà máy điện gió Hướng Linh 2 công suất 30 MW đi vào vận hành.
Ở khu kinh tế Đông Nam Quảng Trị, tỉnh đã quy hoạch hai nhà máy nhiệt điện với công suất 1.200 MW một nhà máy.
Và một nhà máy điện khí với công suất 340 MW.
Thời gian tới thì tỉnh đã tập trung như vậy là tiến hành cải cách các thủ tục hành chính, hỗ trợ các nhà đầu tư để xúc tiến như vậy là cấp chủ trương đầu tư một cách nhanh nhất.
Đảm bảo đúng quy định của pháp luật.
Cái thứ hai về vấn đề đất đai, giải phóng mặt bằng hay rà phá bom mìn thì tỉnh cũng đã tập trung để giao cho các cấp, các ngành, các địa phương liên quan.
Để hỗ trợ đẩy nhanh tiến độ trong vấn đề tổ chức và triển khai dự án.
Vấn đề tỉnh Quảng Trị trở thành trung tâm năng lượng ở khu vực Bắc Trung Bộ đã được chính phủ ủng hộ chủ trương xây dựng.
Tin chắc rằng sau khi hoàn thành các dự án điện sẽ tạo ra sản lượng điện lớn để hòa vào lưới điện quốc gia.
Cũng như góp phần vào tăng trưởng kinh tế của tỉnh Quảng Trị trong thời gian tới.